Vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa vừa xảy ra vụ việc.
Một đối tượng dùng súng khống chế một chủ cửa hàng vàng nhằm cướp tài sản.
Đối tượng nhanh chóng bị người dân khống chế và giao cho cơ quan công an.
Và chiếc súng mà đối tượng sử dụng nhanh chóng được xác định là súng nhựa.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ cùng ngày, một đối tượng sử dụng xe máy SH bịt kín mặt đi vào cửa hàng vàng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Được Loan có địa chỉ tại phố Môi, phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa.
Đối tượng đã dùng dao và vật dụng nghi giống súng khống chế bà Loan là chủ cửa hàng vàng.
Khi đối tượng đang lấy vàng trong tủ kính thì đã bất ngờ bị bà Loan đạp ngã xuống đất.
Đối tượng lao ra ngoài lấy xe để tẩu thoát, tuy nhiên đã bị chồng bà Loan và người dân xung quanh khống chế bắt giữ.
Ngay sau đó, công an phường Quảng Tâm đã có mặt áp giải đối tượng về trụ sở.
Tại đây, vật dụng nghi giống súng được xác định là súng nhựa và hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.